Chiều nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp Thủ tướng Đức Olaf Scholz.
Nhân dịp Thủ tướng Đức thăm chính thức Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh chuyến thăm chính thức Việt Nam của Thủ tướng Đức Olaf Scholz.
Nhấn mạnh chuyến thăm là dấu mốc quan trọng của quan hệ hai nước, diễn ra sau hơn 10 năm.
Thiết lập quan hệ đối tác chiến lược vào năm 2011 khi hai nước đang bước vào giai đoạn phát triển mới.
Trong bối cảnh tình hình quốc tế có nhiều diễn biến nhanh chóng, phức tạp.
Đánh giá cao kết quả tốt đẹp của cuộc hội đàm giữa Thủ tướng Đức và Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Hoàn nghênh các thỏa thuận hợp tác mà các bộ, ngành hai bên ký kết nhân chuyến thăm.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định Việt Nam coi trọng quan hệ đối tác chiến lược với Đức.
Vui mừng trước những bước phát triển tích cực trong quan hệ song phương.
Và đề nghị hai bên duy trì, phát huy những thành tựu đã đạt được trong thời gian qua.
Tiếp tục đẩy mạnh hợp tác vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Vì hòa bình, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Nhân dịp này, Tổng Bí thư cảm ơn sự hợp tác hỗ trợ của Đức với Việt Nam trong nhiều năm qua.
Trong đó có việc hỗ trợ vaccine phòng chống covid mười chín.
Góp phần giúp Việt Nam đẩy lùi dịch bệnh và sớm mở cửa, phục hồi kinh tế xã hội.
Thủ tướng Đức Olaf Scholz cảm ơn Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã dành thời gian tiếp đoàn.
Cũng như sự đón tiếp trọng thị của lãnh đạo và nhân dân Việt Nam dành cho đoàn.
Chúc mừng những thành tựu ấn tượng của Việt Nam trong phát triển đất nước.
Thủ tướng Đức khẳng định Đức coi trọng quan hệ đối tác chiến lược Đức Việt Nam.
Cũng như coi trọng vai trò, vị thế quốc tế của Việt Nam, trong đó có vai trò của Việt Nam tại ASEAN.
Hai nhà lãnh đạo cũng trao đổi về một số vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Trong đó có việc thúc đẩy hợp tác giữa hai bên tại các diễn đàn quốc tế.
Phát huy vai trò của luật pháp quốc tế, củng cố hòa bình, phát triển ở các khu vực.